Trung tâm báo chí Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm báo chí đầu tiên trong cả nước đã và đang thực sự trở thành kênh kết nối chính thức.
Các cơ quan báo chí đối với hoạt động của Đảng bộ và chính quyền thành phố.
Trong đó phải kể đến hai nội dung nổi bật là góp phần đổi mới hoạt động giao ban báo chí.
Và tổ chức nhận diện tin giả, tin xuyên tạc về thành phố Hồ Chí Minh để bước đầu phản bác lại thông tin tiêu cực nguy hiểm này.
Từ tháng 8 năm 2019 đến nay, khi hoạt động giao ban báo chí được tổ chức định kỳ tại Trung tâm Báo chí thành phố.
Thì hoạt động này đã được tổ chức chuyên nghiệp, nề nếp với sự tham dự của hơn 30 cơ quan báo chí trung ương và thành phố.
Đã chủ động đề xuất khách mời trong giao ban báo chí tuần là lãnh đạo các sở, ban ngành, quận huyện.
Tham dự cung cấp thông tin đến các cơ quan báo chí về những vấn đề nóng được báo chí và người dân quan tâm.
Từ trung ương, sở ban ngành quận huyện.
Từng bước chủ động phối hợp cung cấp thông tin khi tiếp nhận, xử lý, trả lời phản ánh của báo chí.
Đăng tải tin bài trên trang thông tin điện tử và fanpage của trung tâm.
Phối hợp với các tòa soạn có những thông tin phản bác lại các tin xấu, tin độc hại của mạng xã hội.
Trung tâm đã tổ chức 136 sự kiện với hơn 12.200 lượt phóng viên, đại biểu tham dự.
Trong bối cảnh phòng chống dịch Covid-19, các sự kiện họp báo cung cấp thông tin cho báo chí.
Trong thời gian này được thực hiện thông qua hình thức họp trực tuyến.
Và tuân thủ nghiêm các quy định, khuyến cáo của ngành y tế về phòng chống dịch.